Đêm khuya luôn là thời điểm mà các đối tượng tội phạm lợi dụng hoạt động và một số thanh niên tụ tập đua xe, gây rối, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Để xử lý kịp thời, lực lượng công an đã thành lập nhiều tổ công tác tuần tra đêm để ngăn chặn các đối tượng vi phạm pháp luật, bảo vệ bình yên cho giấc ngủ của nhân dân.
Hơn 1 giờ đêm, tại một chốt tuần tra của một tổ 979 thuộc Công an tỉnh Khánh Hòa trên đường Trần Phú, thành phố Nha Trang, kiểm tra một xe ô tô bán tải, lực lượng 979 phát hiện 15 bình khí NO2, loại khí bóng cười. Kiểm tra một chiếc xe máy của một số thiếu niên điều khiển, phát hiện cả mác và dao nhọn.
Trên một con phố khác, một tổ tuần tra 979 lưu động qua kiểm tra hai thanh thiếu niên điều khiển xe máy phát hiện có ma túy.

Tỉnh Khánh Hòa đã thành lập gần 20 tổ công tác mang tên 979 ở công an tỉnh và công an các địa phương.
Mỗi tổ hơn 10 cán bộ thuộc các lực lượng nghiệp vụ, với nhiệm vụ đấu tranh trấn áp với tội phạm đường phố, kịp thời giải quyết các tình huống cấp bách về trật tự xã hội, xử lý nghiêm các đối tượng lưu manh, côn đồ có hành vi tàng trữ vũ khí, hung khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, tội phạm ma túy, các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Hàng đêm, các tổ này sẽ thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát tuyến, địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự từ 22 giờ hôm trước đến rạng sáng ngày hôm sau.
Trong cái thời gian tới thì tổ 979 chúng tôi là tiếp tục duy trì các cái tổ của công an tỉnh và công an các huyện, thị xã, thành phố và công an các cấp xã.
Và có thể tới đây là giám đốc công an tỉnh sẽ cho tăng cường nhân rộng.
Một số tổ 979 để phối hợp và đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và các lực lượng giữa công an cấp tỉnh và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Để mà khép kín các tuyến, địa bàn, khu vực, lĩnh vực đều được đảm bảo về an ninh trật tự.
Triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Trong 7 tháng đầu năm 2023, Công an thành phố Hà Nội đã điều tra khám phá 62 vụ.
Bảy đối tượng cướp tài sản.
Kết quả điều tra khám phá đạt 96,8%.
Qua điều tra các vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn thủ đô cho thấy.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm là gây án vào ban đêm.
Tội phạm thường đi theo nhóm từ 2 đến 3 đối tượng.
Lang thang trên các tuyến đường, phố vắng và khi phát hiện mục tiêu thì áp sát.
Chặn đầu xe, tấn công bị hại để cướp tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ một nhóm cướp táo tợn gồm Trần Duy Khang sinh năm 2005.
Trú tại phường Láng Thượng, quận Đống Đa và Nguyễn Duy Khánh, sinh năm 2006.
Trú tại phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Hai đối tượng này sinh năm 2008, trú tại xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Nhóm này bỏ nhà đi lang thang, chơi bời lêu lỏng, đã nảy sinh ý định cướp tài sản của người đi đường vào ban đêm để lấy tiền tiêu xài.
Nhóm này còn bàn nhau mang theo hai dao nhọn đi trên các tuyến phố nội đô để cướp tài sản. Khang với cả xe của Khánh là đèo cháu cả Trung, tôi cả Trung thì lên được đoạn trên cách.

Lợi dụng đêm khuya tại các khu vực ít người qua lại, các đối tượng sẽ chặn đầu xe nạn nhân để cướp giật.
Nhất là lợi dụng sơ hở của người sử dụng điện thoại trên đường phố hoặc mang các trang sức, tài sản có giá trị để tiếp cận gây án.
Thủ đoạn hơn khi bị truy đuổi, đồng bọn của các đối tượng sẽ thực hiện hành vi ngăn cản gây khó khăn cho người truy bắt.
Bạn em hay đi từ Thường Tín lên đoạn Hà Đông này thì hay bị một nhóm thanh niên đuổi đánh.
Mấy lần rồi thì em bảo là thôi mày có gì mày cứ cầm con dao nhỏ nhỏ đi cho chắc, không lại bị đuổi đánh lần trước.
Siếc là từ đầu là cầm đi từ nhà một con, xong rồi lúc sau là thấy thế mới bị đánh thì mới về lấy, là cháu là người về lấy ạ.
Tình hình tội phạm vị thành niên ngày càng diễn biến phức tạp, có độ tuổi ngày càng trẻ hóa.
Có những đối tượng mới ở tuổi thiếu niên nhưng đã thực hiện các hành vi phạm tội nghiêm trọng như trộm cướp, giết người, buôn bán, sử dụng ma túy.
Thậm chí có nhiều trẻ em có những hành vi phạm tội có tổ chức, có mục đích, tính toán, mưu đồ phạm tội rõ ràng.
Rành mạch, gây ra hậu quả nghiêm trọng, nhưng không ít trường hợp khó xử lý, không thể xử lý vì chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Đối với tất cả những cái việc mà quản lý đối với các cháu hiện nay.
Thì một là đối với các gia đình phải tăng cường công tác quản lý đối với các cháu.
Vì các cháu hiện nay đang trong cái độ tuổi mà tâm sinh lý đang hoàn thiện.
Do vậy là cần có sự quan tâm, thế rồi bồi dưỡng, hướng dẫn của bố mẹ, gia đình và người thân.
Cái thứ hai nữa là đối với lại tất cả các nhà trường thì cần có sự quan tâm đối với lại cái thời gian học tập của các cháu trên giảng đường.
Trước tình hình diễn.
Biến phức tạp của tội phạm đường phố.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Và quản lý chặt chẽ các đối tượng thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, để làm giảm vi phạm của các đối tượng thanh thiếu niên cũng như tội phạm đường phố.
Cần phải có sự vào cuộc của các cấp các ngành tại địa phương.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là từ phía gia đình.
Bởi lẽ các em đều ở lứa tuổi còn rất trẻ.
Nên việc kịp thời quan tâm, động viên cũng như giáo dục uốn nắn từ sớm.
Ngay từ các vi phạm nhỏ, tránh bị trượt dài vào các vi phạm lớn.
Dẫn đến cấu thành các hành vi phạm tội là điều rất cần thiết.